Nhân kỷ niệm 62 năm Ngày Thầy thuốc Việt Nam ngày 27 tháng 2, chúng ta sẽ về thăm trạm y tế xã Xuân Hải, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Nơi đây, mặc dù chỉ là đơn vị y tế cơ sở, nhưng trạm y tế đã luôn là một địa chỉ tin cậy của người dân trong và ngoài xã khi có nhu cầu khám chữa bệnh.
Niềm vinh dự này có sự đóng góp quan trọng của thầy thuốc ưu tú Trạm trưởng Đinh Thế Diện.
Người bác sĩ đã có thời gian 37 năm lặng thầm, tận tụy cống hiến sức lực và trí tuệ của mình cho công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Ông Đinh Thế Diện về làm trạm trưởng trạm y tế xã Xuân Hải, Nghi Xuân, Hà Tĩnh từ năm 19.
Suốt 37 năm qua, vừa công tác vừa theo học lớp chuyên tu, ông đã miệt mài nâng cao kiến thức, năng lực.
Rèn luyện y đức để làm tốt hơn công tác khám chữa bệnh và chăm sóc sức khỏe cho nhân.
mỗi bệnh nhân đến đây không chỉ là một bệnh nhân nhưng cũng là một bệnh nhân
Không chỉ được khám chữa bệnh và tư vấn sức khỏe mà còn có cảm nhận tốt đẹp về vị bác sĩ, trạm trưởng và những cán bộ y tế cơ sở luôn chân tình, trách nhiệm và tận tụy.
Vùng quê Xuân Hải, huyện Nghi Xuân còn nghèo, đời sống người dân còn gặp nhiều khó khăn.
Vì vậy, điểm đến chủ yếu của người dân khi có nhu cầu khám và chữa bệnh vẫn là trạm y tế cơ sở.
Với tình cảm và trách nhiệm của người đứng đầu, bên cạnh nâng cao y đức nghiệp vụ toàn diện cho đội ngũ cán bộ nhân viên.
Bác sĩ Đinh Thế Diện đã tranh thủ tối đa các nguồn hỗ trợ từ hoạt động xã hội hóa.
Để đầu tư nâng cấp phương tiện, trang thiết bị hiện đại, từng bước nâng cao chất lượng khám và chữa bệnh cho nhân dân.
Tập quan tâm nhất của Xuân Hải, đây trạm y tế Xuân Hải ở đây, đấy là chúng tôi anh em tập trung đoàn kết và không ngừng học tập để nâng cao trình độ chuyên môn. Việc thứ hai nữa là trau dồi ý đức mà theo cái phương châm của ngành là tiến tới sự hài lòng của người bệnh. Do đó trong những năm qua thì chúng tôi đã làm được rất tốt công việc này, tạo niềm tin cho nhân dân. Với sự đoàn kết nỗ lực không ngừng của cả tập thể y bác sĩ do bác sĩ Đinh Thế Diện đứng đầu.
Trạm y tế Xuân Hải còn là điểm đến tin cậy của nhiều bệnh nhân từ các địa phương khác.
Kể cả người dân tại các huyện lân cận của tỉnh Nghệ An.
Nhiều năm qua, trạm y tế Xuân Hải đã góp phần quan trọng trong giảm tải bệnh nhân cho các bệnh viện tuyến trên. Trạm y tế Xuân Hải thì đã từ lâu được nhân dân rất mến mộ và cũng được rất đông bệnh nhân đến khám.
Sự về chất lượng chuyên môn đảm bảo và cũng không không xảy ra tai biến về chuyên môn, và đặc biệt là về y đức ở đó cũng rất tốt và thu hút được bệnh nhân đến khám điều trị. Và do vậy cho nên là địa bàn Xuân Hải là địa bàn gần bệnh viện, cho nên cũng giảm tải cho được bệnh viện rất rất rất nhiều. Suốt gần 40 năm phấn đấu và cống hiến cho sự nghiệp chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Bác sĩ Đinh Thế Diện đã nhận được nhiều phần thưởng cao quý của Chính phủ, Bộ Y tế và các cấp ngành từ trung ương đến địa phương.
Đặc biệt, trong dịp kỷ niệm Ngày Thầy thuốc Việt Nam năm 2017, ông vinh dự được nhận danh hiệu Thầy thuốc ưu tú.
Nhưng đối với ông, phần thưởng lớn nhất là tình cảm và niềm tin yêu của nhân dân, của đồng nghiệp trong suốt quãng đời phấn đấu và trưởng thành.